Thực hiện nghị quyết số 18 hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị.
Thời gian qua, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sơn La đã chỉ đạo rà soát các đơn vị hành chính cấp xã, bản để xây dựng phương án quy hoạch, sáp nhập các bản, tiểu khu, tổ dân phố chưa bảo đảm tiêu chuẩn theo quy định.
Đây là một buổi thông tin tuyên truyền về đề án sáp nhập bản, tiểu khu, tổ dân phố của cán bộ Ủy ban Nhân dân xã Tông Cọ, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La với người dân bản Lè Xê nằm trên địa bàn xã.
Bản Lè Xê là một trong 21 bản không đạt tiêu chuẩn quy định của xã Tông Cọ.
Theo lộ trình đề án sáp nhập bản, năm 2018, bản này cùng với hai bản Lè A và Lè B sẽ là ba bản đầu tiên thực hiện sáp nhập thành bản mới, dự kiến lấy tên là bản Lè.
Để chuẩn bị cho việc sáp nhập.
Ủy ban nhân dân xã Tông Cọ đã tổ chức rất nhiều buổi thông tin, lấy ý kiến bà con nhân dân để có những điều chỉnh sao cho phù hợp với điều kiện sinh hoạt, văn hóa của người dân.
Qua lấy ý kiến, 100% người dân trong bản đều nhất trí cao với đề án này.
Chúng tôi đi họp bản, được nghe cán bộ bản tuyên truyền về việc sáp nhập ba bản lè thành một bản.
Chúng tôi cũng có ý kiến đề nghị sáp nhập những bản gần nhau, có phong tục tập quán gần giống nhau để việc tổ chức các hoạt động văn hóa, đời sống thuận lợi.
Ý kiến của chúng tôi được các cấp nhất trí, chúng tôi vui lắm.
Toàn huyện Thuận Châu hiện có 28 xã, một thị trấn với 570 bản. Đây là một trong những huyện có số lượng xã bản đông nhất của tỉnh Sơn La.
Qua giả soát, có 6 xã và 570 bản chưa đạt tiêu chuẩn theo quy định.
Từ thực tế trên, huyện Thuận Châu đã thành lập đề án để sáp nhập xã bản.
Theo đó, khi triển khai sẽ giảm đi 4 xã và 197 bản trên toàn huyện.
Tuy nhiên do địa bàn rộng với nhiều dân tộc cùng sinh sống, điều kiện văn hóa.
Đời sống nhiều khác biệt nên huyện Thuận Châu đã lựa chọn thực hiện thí điểm việc sáp nhập 16 bản chưa bảo đảm tiêu chuẩn.
Theo quy định thành 5 bản trong năm 2018.
Riêng sáp nhập xã còn chờ ý kiến từ trung ương và tỉnh.
Huyện đã chỉ đạo cái tổ giúp việc cho ban chỉ đạo là tham mưu các cái văn bản chỉ đạo hướng dẫn cơ sở.
Và đặc biệt là giao cho các cơ quan chuyên môn như bảo hiểm, công an có những hướng dẫn cụ thể.
Xin ý kiến đối với lại cấp có thẩm quyền để vận dụng và thực hiện linh hoạt cái nội dung này.
Vừa đảm bảo cái quy định và vừa đảm bảo là bà con không bị gián đoạn các loại giấy tờ để phục vụ cho cái hoạt động và cái quyền và nghĩa vụ của mình.
Hiện ban chỉ đạo của tỉnh Sơn La đã rà soát xong các đơn vị hành chính cấp xã bản.
Từ năm 2018 đến năm 2021, các huyện thành phố trên địa bàn tỉnh Sơn La đã có lộ trình đề xuất phương án sáp nhập.
Sắp xếp lại các bản, tiểu khu, tổ dân phố chưa đạt chuẩn từ 3.324 bản xuống còn 2.456 bản, giảm 868 bản.
Cùng với việc sáp nhập một lượng lớn đơn vị hành chính.
Số lượng cán bộ biên chế cấp xã và người hoạt động không chuyên trách cũng sẽ giảm đi đáng kể. Cái cần phải đặt ra là cái số đội ngũ cán bộ của các bản hiện nay giải quyết như thế nào, thì cuối năm thì Hội đồng nhân dân sẽ bàn ra một cái nghị quyết.
Đối với lại đội ngũ cán bộ này thì được sự đồng thuận của nhân dân, được triển khai quy trình thì tôi nghĩ rằng là cũng khó chứ không phải không khó.
Nhưng mà việc này sẽ thực hiện.
Được và đảm bảo cái hiệu quả trong cái lãnh đạo chỉ đạo ở cơ sở được tốt hơn.
Với quyết tâm chính trị cao của cả hệ thống chính trị từ tỉnh đến cơ sở, với nhiều giải pháp phù hợp với thực tiễn của địa phương.
Việc sắp xếp, sáp nhập lại bản tiểu khu sẽ góp phần tinh gọn bộ máy và nâng cao hiệu quả hoạt động của cấp ủy chính quyền.
Các tổ chức đoàn thể ở Sơn La.
Tuy nhiên, do thực tiễn luôn có nhiều vấn đề mới xuất hiện, tỉnh Sơn La cần duy trì và đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phổ biến kiến thức, nắm bắt kịp thời những tâm tư, nguyện vọng của nhân dân, tạo sự đồng thuận, nhất trí cao trong cả hệ thống chính trị.